Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lò Văn Bun, sinh năm 1990.
Trú tại bản Món, xã Quài Tở, huyện Tuần Giáo về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, ngày 18 tháng 1 năm 2024, tại khu vực bản Món, xã Quài Tở, huyện Tuần Giáo.
Công an huyện Tuần Giáo chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Cục Hải quan tỉnh phá thành công chuyên án 124B, bắt giữ đối tượng Lò Văn Bun.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Vật chứng thu giữ 8 bánh heroin, khối lượng khoảng 2,8 kg.
Và 12 viên ma túy tổng hợp.
Quá trình vây bắt, đối tượng đã chống trả quyết liệt hòng tẩu thoát.
Nhưng đã bị lực lượng chức năng khống chế bắt gọn.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được đấu tranh mở rộng.